Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN 37, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị cấp cao kỷ niệm 45 năm quan hệ ASEAN New Zealand.
Tham dự hội nghị có lãnh đạo cấp cao các nước ASEAN, Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern và Tổng thư ký ASEAN Lim Jock Hoi.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc mừng bà Thủ tướng Jacinda Ardern tái đắc cử cương vị Thủ tướng New Zealand.
Thủ tướng mong muốn tại hội nghị này, hai bên sẽ thống nhất những định hướng quan trọng, thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược ASEAN New Zealand tiếp tục phát triển mạnh mẽ trong những thập kỷ tiếp theo.
Thủ tướng đánh giá hướng tiếp cận đồng bộ, tổng thể của cả cộng đồng ASEAN trên tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng và chiến lược triển khai mạnh mẽ, triển khai sớm của New Zealand là những định hướng kịp thời.
Phù hợp giúp hai bên đạt được nhiều kết quả tích cực trong phòng chống đại dịch COVID-19.
Thủ tướng New Zealand đánh giá cao những nỗ lực của ASEAN với vai trò Chủ tịch ASEAN của Việt Nam trong ứng phó với những thách thức do COVID-19 gây ra.
Khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ với ASEAN trong ngăn chặn và đẩy lùi đại dịch COVID-19, nghiên cứu và phát triển vaccine, bảo đảm cung ứng đồng đều vaccine.
Nhân dịp này, Thủ tướng New Zealand công bố đóng góp 1 triệu đô la Mỹ cho quỹ ASEAN ứng phó COVID-19, dành 12 triệu đô la Mỹ hỗ trợ cho nỗ lực ứng phó dịch bệnh trong khu vực.
Hỗ trợ 10 triệu đô la Mỹ cho nông nghiệp thông minh, thích ứng với biến đổi khí hậu và 5 triệu đô la Mỹ cho hoạt động của Ủy hội Mekong.
Kết thúc hội nghị, hai bên đã thông qua tuyên bố chung về tầm nhìn của các lãnh đạo ASEAN New Zealand nhân kỷ niệm 45 năm quan hệ đối thoại với chủ đề Một di sản hợp tác, một tương lai chung.